được biết chồng của chị trang đang làm việc ở xa

Pháp kiểm tra y tế, phòng chống dịch, hỗ trợ nước uống, đồ ăn và liên hệ với địa phương để đưa người dân trở về nhà.
Trong những ngày qua, riêng tại điểm chốt này đã có trên 400 lượt người trở về.
Từ các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định được lực lượng công an kịp thời giúp đỡ.
Cả ngày đi bộ không có gì ăn, bây giờ được công an cho mì tôm, nước uống, giúp cho chúng tôi lót dạ.
Tạo điều kiện đưa cho nước non cho bà con uống hay là ăn đỡ những cái gì có sẵn ở tại chốt thì cho bà con ăn.
Bốn mẹ con quê ở Nghi Lộc, Nghệ An này cũng đã trải qua quãng đường 282 km.
Đạp xe từ Trảng Bom, Đồng Nai về đến tỉnh Ninh Thuận.
Trên hành trình trở về quê ở Nghi Lộc, Nghệ An, họ cũng đã được cán bộ chiến sĩ công an.
Tại điểm chốt thuộc thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Hỗ trợ đồ ăn, thức uống và lộ phí.
Sau đó được cộng đồng giúp đỡ lên tàu trở về nhà.
Những con đường trở về nhà tưởng chừng như rất dài với rất nhiều khó khăn vất vả trong mùa dịch.
Nhưng giờ đã gần hơn nhờ sự sẻ chia. Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật. Ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra tại xã Tham Đôn, huyện Mỹ Xuyên.
Đây là vụ án đầu tiên được khởi tố liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào trưa ngày 11 tháng 7.
Năm thanh niên trú tại xã Tham Đôn đi từ vùng dịch thành phố Hồ Chí Minh về ấp Cần Giờ 1 và ấp Tắc Gồng thuộc xã Tham Đôn nhưng không khai báo y tế.
Tại địa phương, người này đã tiếp xúc với nhiều người thân. Đến ngày 14 tháng 7, người này được.
Khi khai báo y tế và cách ly tập trung, sau đó xét nghiệm kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Do không thực hiện đúng các quy định trong phòng chống dịch, đến nay đã có 9 trường hợp dương tính có nguồn lây xuất phát từ nam thanh niên này.
Trong đó có một trường hợp là cán bộ trung tâm y tế huyện Mỹ Xuyên.
Các trường hợp nêu trên đều được ngành y tế cách ly điều trị.
Công an phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa điều tra làm rõ một nghi can trong vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Tuấn, 74 tuổi, ở đường Phạm Hồng Thái.
Ngày 19 tháng 7 phát hiện ông Tuấn tử vong có nhiều điểm bất thường.
Người nhà đã báo cho công an phường Tự An.
Nghi can nhanh chóng được xác định là Nguyễn Xuân Thủy, 56 tuổi, gần nhà nạn nhân.
Thủy khai nhận do nghĩ rằng người nhà mình đang ở trong nhà ông Tuấn mà không về để giải quyết việc gia đình.
Nên đã cầm theo khúc gỗ vào nhà và xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát với ông Tuấn. Thủy đã dùng dựa và cây sắt đánh.
Nhát vào đầu khiến nạn nhân tử vong.
Bằng thủ đoạn gọi điện hỏi mua thẻ nạp tài khoản game.
Sau đó giả mạo tin nhắn thông báo biến động số dư của tài khoản ngân hàng gửi cho các bị hại.
Rồi chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Nguyễn Công Đức sinh năm 1900.
Trú tại phố Bằng Muộn, xã An Hà, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã lừa đảo được khoảng 4.000 người ở nhiều tỉnh thành khác nhau, thu lợi bất chính hơn 1,4 tỷ đồng.
Vụ việc vừa được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đấu tranh làm rõ.
Ngày 22 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang nhận được đơn trình báo của anh Hoàng Ngọc Tỉnh, sinh năm 1980, trú tại tổ dân phố mới, thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên, về việc anh bị một đối

2 ngày sau, anh Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1987, trú tại tổ dân phố Đồi Đỏ, thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên, cũng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện, trình báo về việc bị một số điện thoại và tài khoản tương tự như trên.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền thẻ game trị giá 4 triệu đồng. Cái cách họ lừa được mình là họ làm mình mất tập trung để dễ dàng họ kiểm soát theo cái ý của họ. Đấy, làm cho mình không để ý được cái điện thoại hoặc là không kiểm tra được trong tài khoản của mình có tiếp hay không. Đấy, và họ cứ gọi liên tục và nhắn tin liên tục để yêu cầu mình bắn tiền, là mình không cảnh giác. Bằng.
Các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên xác định đối tượng Nguyễn Công Đức.
Sinh năm 1990, trú tại phố Bằng Muộn, xã An Hà, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Là thủ phạm gây ra các vụ lừa đảo trên.
Quá trình đấu tranh, đối tượng khai nhận.
Thông qua mạng internet, đối tượng thu thập thông tin của các chủ cơ sở kinh doanh thẻ game.
Sau đó lấy số điện thoại liên hệ trực tiếp rồi hướng dẫn các bị hại tương tác qua tài khoản Zalo.
Sau khi hai bên kết nối với nhau trên Zalo, đối tượng tiếp tục yêu cầu bị hại cung cấp tài khoản ngân hàng.
Rồi tự soạn thảo tin nhắn giả mạo thông báo biến động số dư của ngân hàng, rồi gửi cho bị hại chiếm đoạt tiền.
Để tránh bị phát hiện, đối tượng vừa gọi điện vừa nhắn tin liên tục khiến bị hại phân tâm, không chú ý đến tài khoản và rơi vào bẫy. Tôi lấy số điện thoại của tôi và tôi soạn nhắn.

Đó là tin nhắn giả. Tự soạn thảo ra một cái tin nhắn giả theo cái cú pháp của ngân hàng mà cái người bị hại đang dùng. Sau đó là gửi trực tiếp vào số điện thoại, sử dụng một số điện thoại khác, gửi trực tiếp vào đến số điện thoại của người bị hại. Song song với cái việc gửi số điện thoại đấy thì đối tượng này gọi điện liên tục bằng Zalo cũng như là bằng số điện thoại để thúc ép.
Cũng như là để cho người bị hại cuốn vào cái thủ đoạn của đối tượng, dẫn đến cái việc mà không có thời gian.
Cũng như là khả năng để kiểm tra cái tài khoản ngân hàng của mình, cũng như là cái việc tài khoản ngân hàng của mình đã nhận được tiền hay chưa.
Từ đó là người bị hại là liên tục chuyển cái thẻ game cũng như là cái tài sản của mình cho cái đối tượng.
Mở rộng điều tra, công an xác định từ tháng 4 năm 2021 đến khi bị bắt.
Nguyễn Công Đức đã thực hiện gần 6.300 cuộc gọi điện thoại để lừa đảo.
Trong đó có khoảng 4.000 người ở các tỉnh khác nhau trên cả nước đã rơi vào bẫy do Đức giăng ra.
Đến nay đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên tới 1,4 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đây cũng là bài học cho mọi người cần nâng cao cảnh giác, kiểm tra kỹ tin nhắn và tài khoản ngân hàng.
Trước khi thực hiện giao dịch, tránh mắc bẫy lừa đảo.